Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào chiều ngày 19 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng công an xã Lợi An đã bao vây và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia lắc bầu cua ăn tiền tại phần đất trống thuộc ấp công nghiệp xã Lợi An.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã tháo chạy nhưng có 9 đối tượng đã bị khống chế.
Kiểm tra trên hiện trường và trên người của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ 40 bộ lắc bầu cua cùng số tiền gần 14 triệu đồng.
Theo khai nhận ban đầu, số đối tượng tham gia chủ yếu là người cùng địa phương tại huyện Trần Văn Thời và huyện Cái Nước.
Trước đó khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, cũng tại khoảnh đất trống thuộc ấp Đường Danh, xã Khánh Hải.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời kết hợp cùng lực lượng địa phương.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền, tăng vật tạm giữ gồm 3 con gà, 2 cặp cựa, số tiền 12 triệu đồng.
Hai vụ việc hiện đang được xử lý.